Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, nhóm thuốc glucocorticoid được dùng để điều trị chống viêm, giảm đau, chống dị ứng trong các bệnh xương khớp, tự miễn, dị ứng như hen suyễn, viêm da dị ứng, eczema, rất hiệu nghiệm.
Chính vì vậy, nhiều người lạm dụng thuốc corticoid hoặc không tuân theo chỉ định của bác sĩ và đã để lại hậu quả nghiêm trọng. Đáng lưu ý nhất là gây suy tuyến thượng thận.
Suy tuyến thượng thận cũng xảy ra khi người bệnh tự ý sử dụng các loại thuốc đông y gia truyền không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Nội dung cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, suy vỏ thượng thận do thuốc thực chất là gì và sẽ nhận biết cái bệnh lý này thông qua những triệu chứng như thế nào thưa bác sĩ?
Hormone cortisol ấy nó sinh ra từ cái tuyến thượng thận, và vì một lý do nào đấy, ví dụ như là teo cái tuyến thượng thận, hoặc là do các cái ức chế từ các cái tuyến trên cao, từ vùng dưới đồi, từ tuyến yên, các cái khối u ở trên đấy người ta ức chế được cái tuyến thượng thận.
Sẽ gây nên cái tình trạng cơ thể thiếu hormone tuyến thượng thận. Đặc biệt cái nguyên nhân cũng là nguyên nhân phổ biến là người bệnh dùng các cái thuốc có nguồn gốc corticoid để điều trị các cái bệnh lý.
Ví dụ như bệnh lý dị ứng, bệnh lý tự miễn, bệnh lý khớp, bệnh lý ung thư kéo dài. Nếu mà dùng kéo dài mà không có cái cách để mà ngừng lại, ngắt quãng để cái tuyến thượng thận, cái tuyến yên nó hồi phục thì cũng.
Dễ gây ra cái suy tiến thượng thận.
Về triệu chứng suy tuyến thượng thận thì bởi vì hormone cortisol.
Là một cái hormone đóng vai trò quan trọng.
Tham gia vào rất nhiều quá trình chuyển hóa trong cơ thể.
Cho nên là khi mà suy tuyến thượng thận.
Thì sẽ có các cái biểu hiện nó ảnh hưởng đến toàn thân.
Và các biểu hiện mà người bệnh cảm thấy được.
Dễ thấy nhất đối với người bệnh.
Đầu tiên là tình trạng mệt mỏi.
Vì sao mệt mỏi? Vì là cái tuyến hormone tuyến thượng thận.
Nó tham gia vào rất là nhiều quá trình chuyển hóa.
Để mà làm cho cơ thể mình tồn tại được.
Thì khi thiếu nó thì cơ thể sẽ thấy rất là mệt mỏi.
Thứ hai nữa là tình trạng có thể người bệnh.
Hạ huyết áp, rồi buồn nôn, đau bụng, chán ăn, sụt cân.
Vậy về nguyên nhân gây bệnh và cái cách để chúng ta có thể điều trị.
Một cách hiệu quả thì sao?
Về vấn đề này thì bác sĩ có thể có thêm.
những tiến thượng thận nó tham gia vào rất là nhiều quá trình

Đầu tiên chúng ta phải điều trị cấp cứu.
Nếu mà có các triệu chứng cấp cứu.
Ví dụ nếu bệnh nhân bị hạ đường huyết.
Suy tuyến thượng thận có hạ đường huyết.
Chúng ta sẽ bù lại đường bằng cách truyền đường.
Nếu bệnh nhân suy tuyến thượng thận có rối loạn.
Các cái điện giải ví dụ natri và kali.
Chúng ta sẽ truyền dịch theo các cái công thức.
Để mà bù lại, làm sao để cân bằng lại.
Được cái điện giải.
Sau khi bù được điện giải, bù được.
Đường và ổn định được huyết áp.
Thì chúng ta bắt đầu tìm nguyên nhân để điều trị.
Nhưng mà chủ yếu thì các cái nguyên nhân.
Cũng là do dùng các cái thuốc.
Có nguồn gốc corticoid.
Và không đúng cách để điều trị.
Thì lúc đấy bác sĩ người ta sẽ.
Song song với điều trị triệu chứng.
Người ta sẽ tiếp tục.
Có thể sử dụng tiếp cái.
Cái liều corticoid.
Với cái chế phẩm.
Rất là giống corticoid nội sinh.
Sau đó để.
Làm các cái test để người ta.
Thử xem cái tuyến thượng thận có hồi phục.
Cái trục dưới đồi thượng thận hồi phục không?
Nếu không hồi phục.
Sẽ tiếp tục bù.
Bù cái thuốc.
Cái hormone rất là gần giống.
Với cả cái hormone nội sinh.
Cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Khi có các dấu hiệu bất thường của cơ thể.
Người bệnh cần đến ngay các cơ sở y tế.
Để được thăm khám.
Và điều trị kịp thời.
Với nền tảng nhân lực là đội ngũ các giáo sư.
Bác sĩ giàu kinh nghiệm.
Khoa nội tiết đái tháo đường của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Có sự kết hợp chặt chẽ với các chuyên gia nước ngoài.
Trong việc khám chẩn đoán.
Điều trị nhiều ca bệnh khó.
Thực hiện các dịch vụ khám chữa bệnh cao cấp.
trong lĩnh vực nội tiết đái tháo đường.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.